Và cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn bản tin 113 online vào khung giờ này để cập nhật những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can đối với Phạm.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Kiểm soát. Quá trình xô xát, Cường và Thăng là một trong những số thanh niên đi trên chiếc xe ô tô màu đen đã dùng súng K59 và K54 bắn về hướng nhóm của Đông, Trọng, Kiên hai phát đạn rồi bỏ trốn.
Hậu quả là anh Bùi Đình Trọng bị trúng đạn và đã chết khi đang cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tp Hà Nội đang điều tra mở rộng vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức xin việc vào công ty viễn thông Viettel.
Liên quan đến vụ án này là hai đối tượng Trịnh Hải Anh, trú tại Hà Nội.
Và Phạm Văn Khương chú tại Hà Nam đã bị tạm giữ để điều tra.
Theo hồ sơ vụ án, Trịnh Hải Anh khai nhận từ tháng 1 đến tháng 11 năm 2009, Hải Anh làm ở bộ phận điện thoại viên.
Thuộc Trung tâm chăm sóc khách hàng, Tổng công ty Viễn thông Việt Theo nên đã nắm rõ về bộ máy tổ chức, quy chế hoạt động của cơ quan này.
Vì thế, sau khi nghỉ việc tại Viettel, Hải Anh đã móc nối với Phạm Văn Khương để thực hiện hành vi lừa đảo xin việc.
Với thủ đoạn này, Khương đã sử dụng phần.
Mềm Photoshop bóc tách hình dấu của Tổng công ty Viễn thông Việt Theo, chi nhánh Tập đoàn Viễn thông Quân đội.
Hình chữ ký của các lãnh đạo công ty Viettel, rồi in màu các loại giấy tờ, văn bản đưa cho Hải Anh để hợp thức hóa thủ tục lừa xin việc.
Với hình thức này, Hải Anh và Khương đã thực hiện chót lọt gần chục vụ và thu lợi hơn 200 triệu đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang tạm giữ Trịnh Hải Anh để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tạm giữ Phạm Văn Khương để điều tra làm rõ về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa tấn công triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức là ghi số đề trên địa bàn phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 9 đối tượng gồm Lương Mậu A, Nguyễn Tấn Tân, Huỳnh Tấn Khanh, Phạm Thái, Đỗ Thị Ánh Đào.
Nguyễn Thị Hòa.
Bùi Thị Quỳnh Ly, Nguyễn Thị Thạch Anh, Phạm Thị Thu Hà cùng chú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Tăng vật thu giữ gồm 52 tịch đề, 70 triệu đồng và nhiều đồ vật có liên quan.
Được biết, trong quá trình bị bắt, tổng số tiền ghi đề tại nhà các đối tượng là trên 350 triệu đồng.
Ngoài ra, kiểm tra nơi ở của các đối tượng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Quảng Nam còn tạm giữ số tiền gần 2 tỷ đồng và nhiều tài liệu đồ vật liên quan đến việc ghi số đề để tiếp tục điều tra.
Một chuyên án ma túy vừa được công an tỉnh Lâm Đồng triệt phá.
Các đối tượng là Nguyễn Văn Thiết, Hồ Thị Lưu, Lê Ngọc Hoàng cùng chú tại tỉnh Lâm Đồng đã bị công an tỉnh ra quyết định tạm giữ để điều tra về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 7 tháng 9, tại xã Tân Thanh, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Thiết đang tàng trữ trái phép chất ma túy và thu giữ 445 gam tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp và gần 56 gam chất bột màu trắng nghi là heroin. Mở rộng.
Án ngày 8 tháng 9, tại xã Tân Hội, huyện Đức Trọng, một mũi trinh sát khác đã bắt giữ các đối tượng Lưu đang tàng trữ trái phép 195 gam tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp tại nhà riêng.
Tiếp đó vào 4 giờ sáng cùng ngày, đối tượng Hoàng đã bị cơ quan điều tra bắt giữ tại xã Liên Hiệp, huyện Đức Trọng cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và thu giữ gần 20 gam tinh thể nghi là ma túy tổng hợp.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh phối hợp với công an thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước đã bắt khẩn cấp hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Đình Hiệp, Vũ Cát Phong cùng chú tại huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Từ khoảng cuối tháng 7 năm 2016, cấu kết cùng với Trần Minh Tình, chú huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước, thuê xe ô tô tìm các nhà dân sơ hở để trộm cắp.
Khoảng 5 giờ ngày 26 tháng 7 năm 2000.
Ba đối tượng đã đột nhập vào nhà chị Lưu Thị Bích Hưởng tại xã Bến Củi, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, lấy trộm hai điện thoại di động, một laptop và 2 triệu đồng.
Cùng với thủ đoạn như trên, ngày 4 tháng 9 năm 2016, ba đối tượng tiếp tục đột nhập vào nhà anh Trần Mạnh Hùng tại xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu, lấy trộm 46 triệu đồng, một dây chuyền vàng trọng và một laptop.
Trộm xong, ba đối tượng di chuyển lên khu vực xã Phan, huyện Dương Minh Châu, đột nhập vào nhà chị Lê Thị Tuyết Hoa, 44 tuổi, phá kết sắt lấy trộm một số tiền 28 triệu đồng. Hiện đối tượng Trần Minh Tình đang bỏ trốn.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, tình trạng cướp tài sản của lái xe taxi trên địa bàn thành phố Hà Nội có diễn biến phức tạp.
Tính riêng trên địa bàn quận Hoàng Mai, chỉ trong 8 tháng qua đã xảy ra 8 vụ cướp, cướp giật nhằm vào lái xe taxi.
Với thủ đoạn ngày càng manh động. Trước thực trạng này, lực lượng công an Hà Nội đang tích cực triển khai các phương án phòng ngừa, ngăn chặn.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, đặc biệt tại các khu vực quận huyện ngoại thành xảy ra tình trạng cướp tài sản của các lái xe taxi.
Sau khi bắt một chiếc taxi dọc đường, đối tượng Vũ Quang Huy, 44 tuổi, đã yêu cầu lái xe chở đi lòng vòng.
Đến khu vực phố Nguyễn Khoái, đối tượng này đã dùng kéo gấp chọc vào sau gáy lái xe gây thương tích.
Và cướp toàn bộ số tiền của lái xe mang theo rồi bỏ trốn.
Mới đây nhất, ngày 28 tháng 7, Lê Hồng Quân và Nguyễn Duy Trinh chuẩn bị hai con dao băng dính bản to rủ nhau đi cướp tài sản.
Sau khi bắt taxi đến phường Trần Phú, quận Hoàng Mai thì hai đối tượng yêu cầu lái xe dừng lại.
Bọn chúng kề dao vào cổ, đe dọa, dùng băng dính cho lái xe taxi và cướp đi 1,7 triệu đồng và hai điện thoại di động.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an phát hiện với thủ đoạn này, hai đối tượng đã gây ra một vụ cướp tài sản tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Cho thấy các đối tượng phạm tội rất là manh động. Chúng thường đi hai đời trở lên và dùng rất nhiều các hung khí như dao nhọn, dây chói, băng keo. Sau khi chọn những thời điểm thích hợp nhất thì các đối tượng sẽ ra tay như khống chế và trói chân tay của lái xe taxi và tiến hành lục soát và lấy tài sản như tiền, ví và những tài sản có giá trị. Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, trên toàn địa bàn thành phố hiện có khoảng 110 doanh nghiệp hoạt động taxi với trên 17.000 đầu xe.
Trong số này, có nhiều lái xe taxi phải hoạt động về đêm và chờ đón khách tại các khu vực nhạy cảm như quán bar, nhà nghỉ.
Chính vì vậy mà nguy cơ bị cướp tài sản cũng rất cao.
Trước thực trạng này, Công an tp Hà Nội phối hợp với các đơn vị kinh doanh dịch vụ taxi đã tổ chức nhiều buổi tuyên truyền về thủ đoạn của tội phạm.
Cũng như cách phòng ngừa cho các tài xế taxi.
Trong thực tế của đơn vị thì ngoài cái việc đào tạo rồi thì về các cái người quản lý ở các cái đội xe taxi thì cũng có phổ biến cho anh em.
Thứ nhất là cái giờ giấc mà bọn tội phạm thường thực hiện các cái hành vi cướp.
Quang lưới thì bên công ty cũng như là bên hãng thì cũng đã nghiên cứu ở các nơi rồi, nhưng mà về điều kiện Việt Nam thì thực chất là khó áp dụng.
Biết là cái đấy là.
Nó an toàn cho lái xe, đấy, nhưng mà nó chưa đồng loạt, chưa áp dụng được.
Anh Nguyễn Tất Quang, chú phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai, làm nghề lái xe taxi đã hơn 7 năm nay.
Tuy khá dày dạn kinh nghiệm trong nghề, nhưng cũng không ít lần anh Quang gặp phải những hành khách đặc biệt.
Khi lên xe, anh phát hiện có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Anh đã khéo léo tìm cách từ chối khi họ đưa ra yêu cầu chở đến khu vực vắng vẻ.
Đây lúc mình nhìn người mình mới chở.
Đầy đầy khách hàng nó cứ có cái ba lô gì.
Họ cứ vẫn lên đây là họ mở cái cốp đằng sau kìa.
Nghĩa là ngồi trong xe mở cốp sau vứt ra sau.
Đoán chắc đấy trong đấy là có dao đấy.
nhưng không trả
Trả. Lúc đấy thì anh mình nói với họ như nào?
Thì mình bảo mình có khách quen rồi.
Để đảm bảo an toàn cho lái xe, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đưa ra khuyến cáo như sau.
Một, khi chở khách, lái xe taxi phải thông báo cho trung tâm địa điểm đón khách.
Và nơi trả khách.
Hai, đề nghị lái xe taxi khi phát hiện các đối tượng nghi vấn phải chủ động lái xe đến trụ sở cơ quan công an.
Hoặc dừng xe chỗ đông người.
Ba, chú ý các đối tượng vẫy xe ở dọc đường hoặc trên đường đi đón tiếp các đối tượng khác.
Khi chở khách ban đêm, tránh đón và trả khách ở những nơi hẻo lánh, ít người qua lại.
Bốn, khi bị tấn công, cần bình tĩnh, lợi dụng sơ hở của đối tượng thoát khỏi vùng nguy hiểm.
Và gọi ngay 113 để lực lượng công an tổ chức vây bắt đối tượng.
Năm. Phát hiện các đối tượng chở vũ khí cần thông báo cho cơ quan công an hoặc tìm cách đưa đến trụ sở công an nơi gần nhất.
5 tấn mỡ bẩn là tang vật thu giữ.
Trong một đợt kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn vừa được công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Ngày 7 tháng 9, Công an quận Kiến An và các lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng đã tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất mỡ.
Do bà Nguyễn Thị Liễu làm chủ.
Tại phường Vân Đầu, quận Kiến An.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện 5 tấn mỡ bẩn gồm tóp mỡ, dầu ăn đã qua sử dụng, mỡ nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Dùng tái chế thành dầu ăn được đựng trong các bao tải, thùng phi đang bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hàng ngày, bà Liễu cho người vận chuyển số dầu ăn trên đi tiêu thụ tại các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn thành phố.
và các tỉnh lân cận với giá là 10.000 đồng một kg.
Phần mỡ thừa sau khi tái chế được đóng thành từng bánh, đựng trong các bao tải và đang bốc mùi hôi thối.
Hiện cơ quan chức năng đã đóng cửa và ra quyết định xử phạt hành chính đối với cơ sở sản xuất của bà Nguyễn Thị Liễu.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, tình trạng sản xuất, kinh doanh hàng giả, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ diễn ra khá phức tạp.
Dù lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra xử lý, nhưng vì lợi nhuận, các đối tượng dùng mọi thủ đoạn để hoạt động.
Và vụ việc mới đây tại Bà Rịa Vũng Tàu, hàng ngàn sản phẩm mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ cùng nhiều nguyên liệu nhãn mác, máy móc được dùng để sản xuất mỹ phẩm giả vừa bị công an thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phát hiện và thu giữ.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Vào lúc 8 giờ ngày 8 tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, ma túy và môi trường công an thành phố Bà Rịa phối hợp với công an xã Tân Hưng.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh của ông Nguyễn Văn Giáp, đóng tại ấp Phước Tân 1, xã Tân Hưng, thành phố Bà Rịa.
Phát hiện cơ sở này đang tàng trữ hàng ngàn sản phẩm mỹ phẩm như kem dưỡng da, kem tắm trắng toàn thân. Nhiều chủng loại và phát hiện nhiều cái vỏ hộp, rồi nhiều loại cái bao bì nhãn mác. Ngoài ra thì chúng tôi còn phát hiện thêm là một cái máy dùng để trộn và một cái máy để là ép bao bì dùng cho việc sản xuất các cái loại mỹ phẩm. Thì hiện tại là chúng tôi đang tiến hành.